Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất chống thuộc ấp An Thuận, xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 8 con gà, 5 cặp cựa sắt, một cân đồng hồ, 6 xe mô tô, 12 điện thoại di động và số tiền là 79 triệu đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và đưa nhóm đối tượng này về cơ quan công an để làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.